Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong những ngày tới, các hình thế gây mưa sẽ tiếp tục duy trì và gây mưa rông trên diện rộng tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Cường độ mưa tập trung nhiều hơn về chiều tối.
Cục bộ có điểm có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Mưa rông khiến cho nền nhiệt tương đối dịu mát trong 2 ba ngày tới.
Giao động trong khoảng 23 ba mươi ba độ, chỉ một vài nơi vượt ngưỡng 33 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay cũng như 3 ngày tới vẫn duy trì mưa rông trên diện rộng.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Do mưa nhiều nên người dân cần đề cao cảnh giác với lũ quét và sạt lở đất rất dễ xảy ra.
Cùng với đó, nền nhiệt trên khu vực cũng chưa có dấu hiệu tăng cao, trưa chiều giao động trong khoảng 30 ba mươi ba độ.
Khác với miền Bắc, khu vực Trung Bộ, từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế.
Hầu như không chịu bất kỳ tác động của hình thế gây mưa nào nên phổ biến chỉ có mưa vài nơi lúc chiều tối.
Ban ngày có nắng nhiều.
Nhiệt độ trưa chiều trong cả ba.
Ngày tới tại đây sẽ giao động trong khoảng 34 ba mươi bảy độ, có nơi trên 37 độ.
Đạt ngưỡng nắng nóng diện rộng, tuy nhiên mức độ chưa quá gay gắt.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa cũng phổ biến ít mưa.
Ban ngày có nắng nóng, cùng mức nhiệt trưa chiều sẽ giao động từ 33 đến 36 độ.
Trong khi đó các tỉnh còn lại thuộc Ninh Thuận và Bình Thuận thời tiết dễ chịu hơn.
Nhiệt độ cao nhất ngày tại đây chỉ từ 31 đến 34 độ.
Nhìn chung thời tiết tại khu vực Trung Bộ trong thời gian tới.
Sẽ tương đối thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời và du lịch.
Lưu xuống phía Nam, dự báo trong 3 ngày tới do chịu ảnh hưởng đơn thuần của gió Tây Nam.
Có cường độ trung bình nên khu vực Tây Nguyên sẽ có mưa rào và rông rải rác về chiều tối và tối.
Cục bộ có điểm mưa rông với lượng khá.
Còn vào thời điểm ban ngày trời có nắng với nhiệt độ từ 21 đến 32 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
Nên về chiều tối cũng có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn ban ngày khu vực vẫn có nắng gián đoạn với mức nhiệt ngày đêm sẽ giao động trong khoảng 24 đến 34 độ.